Thưa quý vị và các bạn, khí hậu nóng ẩm của mùa hè tạo điều kiện cho vi khuẩn và virus lây lan diện rộng.
Bên cạnh đó, mùa hè rất nhiều gia đình đi du lịch.
Sự thay đổi môi trường đột ngột khiến cơ thể chưa thể thích nghi kịp, lại là lợi thế cho vi khuẩn tấn công và gây bệnh.
Nhất là các bệnh viêm đường hô hấp.
Nhận biết như thế nào về những nguy cơ dễ gây bệnh hô hấp mùa nắng nóng, biến chứng nguy hiểm, phương pháp điều trị và phòng ngừa các bệnh lý này?
Nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với những tư vấn từ chuyên gia đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Cảm ơn bác sĩ đã dành.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ ạ, mùa hè năm nay thì cũng đã bước vào nắng nóng cao điểm và những cái bệnh hô hấp nào thì có nguy cơ gia tăng trong cái thời điểm như hiện nay thưa bác sĩ? Trong cái thời điểm nắng nóng như hiện nay thì nhiệt độ môi trường cao, độ ẩm cao là điều kiện tốt cho cái vi khuẩn và kể cả virus cũng đều phát triển.
Các cái bệnh lý liên quan đến viêm nhiễm đường hô hấp trên, đường hô hấp dưới đều có nguy cơ gia tăng.
Ví dụ viêm phổi, viêm họng, cảm cúm và cả những cái bệnh lý mà vốn dĩ là người người bệnh đã mắc từ trước đều có nguy cơ là những cái đợt cấp và gây những cái biến chứng cho người bệnh.
Và gia tăng trong mùa nắng nóng này thì ngoài ra còn có những cái bệnh lý khác liên quan đến những cái vấn đề như hệ thống tuần hoàn, như là các cái bệnh.
Biến cố tim mạch, trong đó có những bệnh lý đột quỵ nữa và cả những cái bệnh lý vấn đề về ảnh hưởng đến vấn đề về chức năng da này, thận của bệnh nhân.
Thưa bác sĩ ạ, các cái bệnh lý do nắng nóng gây ra thì có thể gây những cái nguy hiểm như thế nào đến sức khỏe của người bệnh nếu như mà không được phát hiện và cũng không được điều trị kịp thời và đúng đắn ạ?
Nếu mà mình không phát hiện và điều trị kịp thời thì đều có thể gây ra biến chứng đối với tình trạng viêm phổi, có thể gây nên tình trạng suy hô hấp này, sốc nhiễm trùng này.
Các cái bệnh lý về đột quỵ mà tim mạch tuần hoàn mà nếu không phát hiện kịp thời đều có thể gây nguy hiểm đến tính mạng, để lại những cái di chứng cho người bệnh.
Nên là cái việc mà mình phát hiện và điều trị kịp thời luôn luôn là việc cần thiết.
Bác sĩ có thêm những chia sẻ, những lưu ý như thế nào đối với người dân để có thể phòng tránh các cái bệnh lý hô hấp trong mùa nắng nóng như hiện nay?
Trong cái quá trình điều trị bệnh lý hô hấp trong mùa hè này thì bệnh nhân cũng cần lưu ý các cái vấn đề là uống đầy đủ nước này.
Thứ hai là việc sử dụng.
Điều hòa một cách đúng cách.
Và cái thứ ba là ngoài ra thì mình vẫn luôn luôn phải có ý thức về các bệnh lý tiêm phòng.
Trong mùa hè này vẫn phải luôn luôn tiêm phòng cúm này, các vaccine phế cầu để đảm bảo là hệ miễn dịch của cơ thể luôn luôn được khỏe mạnh.
Đối với những cái biện pháp phòng tránh các cái bệnh lý trong mùa nắng nóng thì chủ yếu là mình sẽ luôn giữ cơ thể được đủ nước này. Và.
Vệ sinh môi trường, vệ sinh môi trường sống này và tránh tiếp xúc với các cái nhiệt, tránh tiếp xúc nhiệt độ cao này.
Cái thứ hai là mình cũng phải biết sử dụng điều hòa một cách đúng cách để tránh cái hiện tượng sốc nhiệt.
Trong quá trình di chuyển từ môi trường lạnh ra phía bên ngoài, ngoài trời, và cùng với nó là phải đảm bảo vệ sinh cá nhân.
Đảm bảo vệ sinh môi trường sống và vệ sinh các cái thiết bị trong gia đình như là quạt, điều hòa một cách đúng cách theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Bệnh hô hấp thường gặp lúc giao mùa có thể kể đến như viêm mũi họng, viêm phế quản, viêm phổi, viêm xoang.
Và những bệnh mãn tính dễ tái phát như hen phế quản, giãn phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đáng chú ý, nhiễm khuẩn hô hấp có tỷ lệ mắc và tử vong ở trẻ em dưới 5 tuổi cao nhất trong các bệnh lý ở trẻ.
Có đến 10 triệu trẻ em tử vong hàng năm do mắc các bệnh viêm đường hô hấp trên.
Trẻ nhỏ, người lớn tuổi, người mắc bệnh nền, phụ nữ mang thai là những đối tượng dễ xảy ra bệnh hô hấp đợt cấp và trở nặng trong thời điểm khí hậu thay đổi thất thường.
Người bệnh tuyệt đối không chủ quan với các triệu chứng ban đầu, cần kịp thời thăm khám tại các cơ sở y tế.
Khoa nội hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chuyên điều trị các bệnh lý hô hấp, phổi mãn tính, là địa chỉ uy tín được nhiều người bệnh tin tưởng và lựa chọn. Đến đây thì thời lượng dành.